Từ năm 2018, Chính phủ đã quyết định phê duyệt đề án văn hóa công vụ.
Trong đó văn hóa bệnh viện là một trong những loại văn hóa công vụ đặc biệt.
Nhằm nâng cao hiệu quả trong hoạt động thực thi nhiệm vụ, đáp ứng yêu cầu phục vụ nhân dân, xã hội.
Văn hóa bệnh viện không chỉ là văn hóa ứng xử, giao tiếp.
Mà còn là cách bố trí môi trường cảnh quan phù hợp để hỗ trợ tối đa cho bệnh nhân trong quá trình chữa bệnh.
Hiện nay thì có một số bệnh viện đã tạo ra các không gian văn hóa với ý nghĩa đầy nhân văn.
Hành lang tại một số khoa của Bệnh viện Châm cứu Trung ương.
Đã nhiều năm nay trở thành thư viện mini cho các bệnh nhân đang điều trị tại đây.
Vừa giúp thư giãn, vừa bổ sung kiến thức, vừa tạo được tinh thần lạc quan cho người bệnh và thân nhân của họ.
Là những lợi ích thấy rõ của không gian này.
Không gian ở đây thì cho bệnh nhân.
thì có thể là một trong những lợi ích thấy rõ của không gian này
Có những cái bức tranh rất là sinh động.
Trong lúc chúng tôi đi tập thế này thì chúng tôi vẫn có thể là nhìn những bức tranh đó để mà động viên mình chóng khỏi bệnh hơn.
Và đồng thời lại có cả những cái dụng cụ để mà cho chúng tôi tập để mau chóng để hồi phục.
Và đây nó như một cái thư viện.
Ngoài cái bệnh nhân được chữa trị ra thì có những cái sách để mà đọc.
Những bức tranh để mà ngắm.
Và những cái nội quy cái đó là quy định của bệnh viện.
Nhưng mà đấy là món ăn tinh thần.
Cái tinh thần không thể thiếu được như là đối với bệnh nhân chúng tôi.
Lãnh đạo bệnh viện cũng được sự tham mưu đặc biệt là của các phòng chức năng.
Trong đó có phòng công tác xã hội.
Về việc tạo ra các không gian văn hóa trong bệnh viện rất đặc thù.
Để tạo ra sự thư giãn và cảm giác thoải mái nhất.
Từ bệnh nhân cũng như người nhà trong môi trường bệnh viện.
Và giúp cho người bệnh cảm thấy là khi người bệnh đến khám bệnh tại bệnh viện.
Cũng như là được chăm sóc ở nhà vậy.
Tôi đánh giá rất cao những cái tác phẩm nghệ thuật này.
Nó không chỉ có ý nghĩa nghệ thuật.
Mà nó còn có ý nghĩa nhân văn trong việc giúp đỡ người bệnh.
Không chỉ có tủ sách.
Tại các sảnh, hành lang của một số bệnh viện còn được trang trí những bức tranh, cây cối.
Tạo thành các không gian văn hóa rất đặc biệt.
Tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Không chỉ trang trí tạo cảnh quan ở hành lang.
Mà tại mỗi phòng khám của bệnh viện.
Đều treo những bức tranh sinh động mang nhiều thông điệp ý nghĩa.
Chính nét đẹp tươi sáng ấy sẽ giúp bệnh nhân giữ được tâm lý thoải mái.
Lạc quan, vượt qua những nỗi đau của bệnh tật.
Hướng đến những điều tích cực trong cuộc sống.
Với những bệnh nhân mà nằm điều trị dài ngày hoặc những phòng đặc biệt.
Thì bức tranh có thể thu hút cái sự tập trung của người bệnh để nâng cao cái phục hồi của người bệnh.
Từ một bức tranh trong bệnh viện.
Khi bệnh nhân đến khám điều trị tại bệnh viện.
Chúng tôi muốn truyền đi thông điệp nhân viên y tế.
Người nhà bệnh nhân và toàn xã hội hãy quan tâm đến người bệnh.
Bởi vì theo định nghĩa của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thì sức khỏe là sự thoải mái về thể chất và tinh thần và xã hội.
Cho nên ngoài cái việc điều trị bệnh thì còn có chăm sóc đến tinh thần.
Sức khỏe tinh thần chính là động lực để mỗi người có thể vượt qua những giai đoạn khó khăn.
Giúp họ lạc quan hơn.
Dù chỉ là sự thay đổi nhỏ bé.
Nhưng những không gian đặc biệt này đã và đang góp phần tạo nên một môi trường văn hóa bệnh viện văn minh.
Thân thiện, tươi sáng tại những nơi dường như chỉ nhìn thấy nỗi đau.